Thưa quý vị, nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả cao nhất.
Nhiều quận huyện ở thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện việc giãn cách triệt để.
Giảm mật độ người tập trung trong một khu vực nhằm hạn chế nguy cơ lây nhiễm chéo.
Thưa quý vị các bạn, là một trong những giải pháp đang được Ủy ban Nhân dân quận Bình Thạnh.
Thực hiện quyết liệt đó là di rời người dân từ vùng đỏ, vùng có nguy cơ cao và rất cao.
Sang khu vực vùng xanh, vùng an toàn để mà thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh.
Trong cái đợt cao điểm này.
Hẻm 27 phường 15 có mật độ dân cư đông đúc.
Đây là một trong vùng có nguy cơ lây nhiễm cao của quận Bình Thạnh, tp hcm.
Nhiều gia đình có ca F đang tự thực hiện cách ly tại nhà.
Sáng nay 27 tháng 8, gia đình chị Bùi Thị Kim Nhi cùng bà con trong xóm.
Được chính quyền vận động di dời đến khu vùng xanh để tránh dịch.
Người dân chuẩn bị đồ dùng cần thiết và được lực lượng chức năng đánh dấu.
Vận chuyển đến nơi ở tạm.
Như bao hộ dân khác, gia đình chị Nhi cảm thấy an tâm vì nhà cửa đã có lực lượng công an.
Trong thời gian giãn cách xã hội.
Hiện tại thì cái khu của em thì nó quá nhiều ca.
Người ta sẽ đến phong tỏa rất là nhiều nên mình cũng lo lắng về cái dịch bệnh.
Cho nên mình cũng được chính quyền vận động lên cái khu mà vùng xanh á, để mình ở.
Để mình chống dịch.
Thì gia đình rất là mừng.
Mặc dù gia đình là cũng nhà cửa đàng hoàng nhưng mà cũng đóng cửa lại.
Để mình đi mình chống dịch an toàn để mình về.
Mình cuộc sống mình bình yên.
Trong đợt này, Ủy ban Nhân dân quận Bình Thạnh di dời khoảng 2.000 người dân đang ở khu nhà lụp sụp.
Ở các phường 15, phường 12, phường 13 về chung cư nhà ở xã hội 1050 và khách sạn công đoàn Thanh Đa trên địa bàn.
Tất cả những trường hợp này đều đã được xét nghiệm có kết quả âm tính trước khi lên xe khách đi tập trung.
Chúng tôi vẫn đảm bảo cái việc an ninh trật tự, đời sống cho bà con.
Thì như vậy là quận sẽ hình thành một cái.
Ban quản lý và sẽ thành lập 3 cái tổ.
Một là cái tổ an ninh trật tự, hai là cái tổ hậu cần và ba là tổ y tế.
Tổ y tế là giao cho tổ y tế lưu động chịu trách nhiệm.
Tổ an ninh trật tự là giao cho lực lượng công an quân sự đảm nhiệm và hậu cần.
Thì phân công cho một đồng chí phó ban dân vận là tổ trưởng của cái tổ hậu cần.
Để điều phối tiếp nhận lương thực, thực phẩm, rau củ quả.
Để chia đến từng hộ dân, từng người trong các cái khu chu 1050 và nhà nghỉ Thanh Đa.
Tại khách sạn Công đoàn Thanh Đa, các gia đình được sắp xếp ở phòng riêng gọn gàng.
Đầy đủ đồ dùng cần thiết và đảm bảo việc giãn cách.
Chính quyền sẽ phát đồ ăn, nước uống hàng ngày và mỗi người được nhận 500.000 đồng.
Bao gồm cả trẻ nhỏ trong thời gian là 22 ngày ở tại đây.
Cũng có an toàn rồi đó.
Lên đây cũng chúc mừng.
Anh em đồ bộ đồ đưa lên này cũng dán giữ hết bệnh rồi đi về thôi.
Đó. Chứ mà nếu mà ở dưới nhà thì mình có lo sợ dịch bệnh không? Sợ, sợ lắm, ở dưới F0.
Cũng mười mấy người, gần 20 người.
Hẻm 148 á.
Bây giờ chuyển lên đây hết trơn, mấy người không bệnh chuyển lên đây.
Còn mấy người bệnh ở dưới á.
Một phòng nhỏ như vậy thì sẽ sinh hoạt từ 2 cho đến 5 người tùy theo hộ của gia đình mình.
Ngoài ra thì có một cái phòng sinh hoạt chung.
Và nó rộng giống như thế này.
Nên là có một số người nói là nó không rộng như nhà của mình, điều đó đúng.
Tại vì đây là để giãn cách.
Thứ hai nữa là ngày hôm qua đến giờ là ở đây cung cấp có rau củ quả, cơm trưa và cơm tối.
Đầy đủ hết.
Và mỗi gia đình như vậy, dù lớn hay là bé sẽ được nhận 500 ngàn trong cái gói hỗ trợ.
Là không gọi là có mặt thôi.
Dù 1 tuổi, 2 tuổi hay là gọi là em bé có mặt là sẽ được nhận 500 ngàn.
Gia đình hai người cũng là sẽ nhận là mỗi người 500 ngàn, 7 người.
Mỗi người cũng là 500 ngàn để sử dụng từ bây giờ đến hết thời gian giãn cách và quay về cuộc sống bình thường.
Như vậy, tại các điểm dời dân về ở tập trung sẽ có các lực lượng phụ trách về an ninh, y tế, hậu cần.
Để chăm lo cho người dân khi đến đây lánh dịch, đảm bảo việc giãn cách an toàn.
Chủ trương của chính quyền tp hcm là vừa an dân, chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho bà con.
Và đảm bảo công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả cao nhất.